Chức năng các địa phương. Thất thần trình báo cơ quan công an, vợ của phó giám đốc một công ty tư vấn thiết kế nội ngoại thất ở quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ cho biết, khoảng 14 giờ 30 phút ngày mùng 10 tháng 5, chồng chị có đi khảo sát công trình trang trí nội thất cho khách ở huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, nhưng chừng 30 phút sau thì mất liên lạc.
Linh tính có chuyện chẳng lành, cả nhà chia nhau tìm kiếm khắp nơi thì đến hơn 8 giờ 30 phút hôm sau, chị nhận được tin nhắn từ tài khoản Zalo của chồng. Cần 1 tỷ cho anh em vô thuốc và mua đồ nuôi chồng.
Với nội dung chồng chị đã bị bắt cóc và phải chuyển cho đối tượng 10 tỷ đồng.
Bọn chúng liên tục nhắn tin đòi tiền, nhắn tin tiền và sau đó là không được báo công an, đe dọa là không được báo công an.
Nếu mà báo công an á, thì chúng sẽ mang axit lại tới nhà em, làm hại cả con em, con anh em, nói chung là cả gia đình em.
Nếu mà báo công an bọn chúng biết là giết anh Cảnh liền.
Qua truy nóng.
Hơn 0 giờ ngày 12 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp Công an huyện Châu Thành A bắt được đối tượng Nguyễn Hữu Nghĩa.
Khai thác nhanh, cơ quan công an phát hiện bị hại đang bị tên Nguyễn Thành Nguyên khống chế trong một căn nhà tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Lúc này, đối tượng Nguyên yêu sách phải thả tên Nghĩa và cung cấp một xe ô tô để chúng tẩu thoát.
Qua gần 3 giờ kiên trì vận động, thuyết phục, lực lượng làm nhiệm vụ khống chế thành công đối tượng Nguyên, giải thoát an toàn bị hại, đồng thời thu giữ nhiều đồ vật đối tượng sử dụng để gây án.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thành Nguyên khai nhận có quen biết anh Cảnh từ trước.
Trước khi gây án, Nguyên và anh ruột là Nguyễn Hữu Nghĩa lên kế hoạch và thuê thêm hai đối tượng để thực hiện việc bắt bị hại tại căn nhà ở huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang. Thì do là có phát sinh nhiều cái món công nợ của em cho người ta nợ mà bây giờ rất khó có khả năng thu hồi. Rồi cho nên là đôi khi em có cái suy nghĩ hơi quẩn trong người. Rồi lúc đó thì em mới ngồi nói chuyện chơi với anh ruột của em là anh Nghĩa. Anh em ngồi nói chuyện chơi thì em buồn quá, em có nói cái ý định gì đó. Thì anh Nghĩa mới nói nếu mà em ấy thì anh giúp gì được anh giúp. Thì hai đối tượng này có sự lên kế hoạch.